Chiếc taxi đã lao vào hai xe đang gặp nạn. May mắn là hành khách trên xe không bị thương. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Sáng nay ngày 5 tháng 10, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ khai giảng khóa học năm 2019-2020. Đến dự buổi lễ có giáo sư, tiến sĩ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ và lãnh đạo các bộ ngành, lãnh đạo địa.
Tại buổi lễ khai khóa, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã trao đổi với sinh viên Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Với chủ đề Tự chủ đại học đổi mới và sáng tạo.
Trong đó nhấn mạnh tự chủ đại học trong kỷ nguyên của thời đại công nghiệp 4.
Có một vai trò quan trọng trong sự nghiệp phát triển, nâng cao chất lượng giảng dạy của Đại học Quốc gia thành phố.
Đại học Quốc gia Tp hcm cần thực hiện từng bước thích hợp với đặc thù của các trường đại học thành viên.
Đảm bảo tính thống nhất, tính hệ thống và thế mạnh của từng trường đại học thành viên.
Các trường đại học thành viên chuyển sang cơ chế tự chủ, tự chịu trách nhiệm.
Trong đó tăng cường trách nhiệm giải trình với các bên liên quan và với toàn xã hội.
Tiếp tục khẳng định và nghiên cứu bổ sung mô hình đại học quốc gia phù hợp với luật giáo dục đại học sửa đổi.
Và phù hợp với sự hội nhập quốc tế.
Với sự tin tưởng và kỳ vọng, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ kêu gọi các thầy cô.
Các nhà khoa học và sinh viên tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Và gặt hái nhiều thành công trong năm học mới.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 5 tháng 10, Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ.
Đã thực hiện thí điểm đóng dải phân cách tim đường Điện Biên Phủ.
Tại giao lộ Điện Biên Phủ, Nguyễn Văn Thương, quận Bình Thạnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an quận Bình Thạnh, đội cảnh sát giao thông Hàng Xanh.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp Hcm, thanh tra giao thông.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã phối hợp triển khai chính thức đóng giải phân cách tiêm đường Điện Biên Phủ.
Tại giao lộ Điện Biên Phủ, Nguyễn Văn Thương, quận Bình Thạnh.
Phương tiện từ các hướng sẽ phải đi vòng từ dạ cầu Sài Gòn đến nút giao Hàng Xanh và ngược lại.
Ngoài ra trong sáng nay, công tác thu hồi các biển báo cũ không còn phù hợp.
Lắp đặt mới các biển báo, biển báo chỉ hướng lưu thông tại các giao lộ.
Lắp đặt 106 băng rôn phân luồng giao thông trên các tuyến đường xung quanh.
Với nội dung thông báo cấm và thông báo lộ trình lưu thông thay thế cũng đã hoàn tất.
Bây giờ thì nó hơi bất tiện một chút thì mình phải đi vòng coi như là dưới cầu Sài Gòn.
Đi qua bên phường Lâm.
Nếu Thượng Lâm qua thì buộc mình phải vòng vậy thôi, chứ nó hơi rồi dần dần nó cũng quen lại.
Bên giao thông vận tải của nhà nước người ta đã tính ra cho nhiều thứ.
Không kẹt xe, không kẹt cộ các thứ rồi thì người ta đã tính trước rồi.
Thì mình phải ủng hộ theo thôi.
Thì hiện tại bây giờ là trên cái tuyến đường thẳng của Điện Biên Phủ.
Góc Nguyễn Hữu Cảnh thì đường thẳng mà chặn ngang Nguyễn Hữu Cảnh để mà làm nâng cấp lên.
Thì cái lưu thông rất là ổn.
Tương đối xe đông nhưng mà.
Rất là ổn.
Còn cái trường hợp mà nó rẽ trái thì thường xuyên là ùn tắc.
Đây là rất rất là bất cập.
Việc đóng nút giao này để phục vụ thi công hai dự án cầu vượt ống cấp nước 2000.
Tại đầu đường Nguyễn Văn Thương và cống thoát nước trên đường Điện Biên Phủ.
Đoạn từ cầu Văn Thánh đến đường Nguyễn Hữu Cảnh thuộc dự án nâng cấp đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Thời gian thí điểm là 10 ngày kể từ ngày bắt đầu thực hiện.
Được tiếp tục với các thông tin thời sự chính trị quan trọng khác.
Sáng nay ngày 5 tháng 10, Diễn đàn Doanh nhân Việt Nam 2000.
Khát vọng hùng cường và sứ mệnh doanh nhân với chủ đề Tổ quốc gọi tên mình.
Đã chính thức được khai mạc tại thành phố Đà Nẵng.
Đến dự có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và hơn 1.000 doanh nhân.
Đến từ 63 tỉnh thành trên khắp cả nước.
Phát biểu tại diễn đàn, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng khẳng định và đánh giá cao.
Những thành tựu to lớn có ý nghĩa quyết định của doanh nghiệp, doanh nhân Việt Nam.
Trong sự phát triển đổi mới của đất nước sau hơn 30 năm.
Hiện nay cả nước có hơn 740.000 doanh nghiệp đang hoạt động.
Trong đó gần 98% doanh nghiệp vừa và nhỏ và hơn 5 triệu hộ kinh doanh.
Với sự phát triển ngày càng vững mạnh của đội ngũ doanh nghiệp Việt Nam.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ ngành địa phương và cộng đồng doanh nghiệp.
Tiếp tục cải cách thể chế chính sách, thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển và hội nhập quốc tế.
Khuyến khích doanh nghiệp tăng cường hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đặc biệt, các doanh nhân, doanh nghiệp cần tiếp tục nuôi dưỡng khát vọng làm giàu chính đáng.
Làm giàu bằng năng lực trí tuệ, bằng bản lĩnh và tiếp thu thành tựu của nhân loại.
Để từng bước xây dựng, hoàn thành mục tiêu cơ bản đến năm 2045.
Đưa Việt Nam trở thành quốc gia thịnh vượng, sáng tạo, công bằng, dân chủ.
Sáng nay tại trại giam Đại Bình, Bộ Công an.
Đóng trên địa bàn xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Cụm công tác Đảng và công tác quần chúng số 6 thuộc Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Đã khai mạc hội diễn nghệ thuật quần chúng lần thứ 6 năm 2019.
Hội diễn lần này với sự tham dự của gần 200 diễn viên đại diện cho trên 3.000 cán bộ chiến sĩ.
Công nhân viên của 7 đơn vị trại giam cơ sở giáo dục giáo dưỡng bắt buộc số 4.
Thuộc cụm thi đua số 6 đóng chân trên địa bàn thuộc miền Đông Nam Bộ.
Gồm trại giam Đại Bình, trại giam Thủ Đức, trại giam Xuân Lộc, trại giam Xuyên Mộc.
Trại giam Huy Khiêm, trại giam Đắc Lao và trường giáo dưỡng số 4 thuộc Bộ Công an.
Đây là dịp để các cán bộ chiến sĩ diễn viên của 7 đơn vị trại giam.
Cơ sở giáo dưỡng, giao lưu văn nghệ, học hỏi, nâng cao đời sống văn hóa tinh thần.
Đồng thời nêu cao tinh thần đoàn kết, phát huy kết quả tập luyện, tham gia tích cực.
Trách nhiệm, tạo khí thế vui tươi phấn khởi, khắc phục những khó khăn.
Nỗ lực phấn đấu học tập, rèn luyện, thực hiện xuất sắc nhiệm vụ công tác.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao 5 giải A, 5 giải B, 5 giải C cho các tiết mục.
Và trao giải nhất, nhì và ba toàn đoàn cho các đoàn về tham dự hội diễn.
Thưa quý vị, hiện nay khối doanh nghiệp FDI đóng góp khoảng 24% tổng đầu tư toàn xã hội.
Chiếm trên 70% kim ngạch xuất khẩu. Và Hà Nội hiện nay cũng đang nỗ lực hết mình.
Vì một môi trường đầu tư thông thoáng cùng với những chính sách đảm bảo an ninh an toàn.
Để khối doanh nghiệp ngày càng yên tâm sản xuất kinh doanh.
Và đây cũng chính là động lực để giúp cho các doanh nghiệp có thêm quyết tâm.
Thêm niềm tin để cống hiến. Phản ánh của phóng viên INTV.
đã đầu tư vào hội doanh nghiệp fdi các doanh nghiệp đã đặt tổ chức
Năm nay, mới đây công ty này lại tiếp tục mở rộng thêm nhà máy.
Trong lĩnh vực hàng không. Nhờ các thủ tục được đơn giản hóa, doanh nghiệp tiết kiệm.
Được nhiều thời gian và chi phí khi đầu tư tại đây.
Phải nói là Hà Nội đã cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh rất tốt.
Cùng những thủ tục hành chính được rút gọn, hơn nữa an ninh cũng được đảm bảo.
Không có hiện tượng ngừng việc tập thể, đình công, biểu tình.
Đây là điều mà chúng tôi rất thoải mái khi đến đầu tư vào Việt Nam.
Chúng tôi dự định mở thêm nhà máy tại đây cũng vì lẽ đó.
Tích cực cải thiện môi trường kinh doanh được coi là một trong những điểm sáng nhất.
Của Hà Nội trong những năm gần đây, đặc biệt trong năm 2000.
Khâu cải cách thủ tục hành chính được lãnh đạo thủ đô chỉ đạo quyết liệt.
Để phát triển kinh tế, Hà Nội đang tập trung mở rộng thêm các cụm công nghiệp.
Và đã có 70 cụm công nghiệp đang hoạt động trên diện tích 1.400 hectare.
Hiện nay thành phố đã thông qua 11 cụm công nghiệp.
Nếu theo nhịp độ này, đến cuối năm, Hà Nội có thể có thêm 30 cụm công nghiệp mới.
Song song với sự phát triển này, các doanh nghiệp khi đến đây đầu tư.
Đã cảm nhận được một Hà Nội chất lượng hơn, an toàn hơn.
Cơ chế chính sách thu hút đầu tư của Hà Nội những năm qua đã có rất nhiều chuyển biến tích cực.
Chúng tôi đã được sự giúp đỡ nhiệt tình của các cấp các ngành có liên quan.
Để chúng tôi tạo dựng được quy mô như hiện nay.
Trong những năm tới, chúng tôi vẫn sẽ tiếp tục chọn Hà Nội để làm nơi kinh doanh của mình.
Trước yêu cầu về tăng cường kết nối doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp FDI hướng tới lợi.
Ích chung nhằm đưa Hà Nội vươn lên nắm giữ vai trò hàng đầu trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Các doanh nghiệp hy vọng trong thời gian tới, Hà Nội sẽ đổi mới toàn diện quá trình thu hút FDI.
Từ xúc tiến đầu tư đến thẩm định cấp giấy đăng ký, triển khai dự án.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp có môi trường hoạt động thông thoáng nhưng vẫn đảm bảo kỷ cương chặt chẽ.
Với một cái chính sách kiên trì và kiên định, chúng tôi luôn luôn đồng hành cùng với doanh nghiệp.
Trong đó có các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài.
Tiếp tục thực hiện các giải pháp về cải cách các thủ tục hành chính nói chung.
Trong đó có các thủ tục hành chính phục vụ cho các doanh nghiệp.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thành ủy thì trong thời gian vừa qua.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo các sở ban ngành, trong đó có Sở Kế hoạch Đầu tư.
Rà soát lại toàn bộ các quy trình thủ tục.
Bên cạnh đó thì chúng tôi đã hiện đại hóa các sử dụng công nghệ thông tin.
Để làm cái công cụ chính để phục vụ.
Cho cái cải cách hành chính này.
Toàn bộ cho đến giờ phút này thì.
Việc mà đăng ký thành lập doanh nghiệp của các doanh nghiệp.
Đã được thực hiện 100% qua môi trường mạng.
Tạo mọi cái điều kiện thuận lợi hơn nữa cho doanh nghiệp.
Hà Nội đang có một cái vai trò rất lớn trong kinh tế.
Với cái đóng góp GDP trên dưới 10%, thu ngân sách trên dưới mười mấy phần trăm.
Và đặc biệt Hà Nội là cái trung tâm tài chính hàng đầu cả nước.
Cũng như là trung tâm công nghệ và dịch vụ công nghệ cao.
Chất lượng cao của cả nước.
Đến lúc thành phố cũng nên có một sự quan tâm sâu hơn.
Vấn đề bảo vệ môi trường thủ đô để mà xứng đáng là thành phố vì hòa bình.
Để tiếp tục đà thu hút đầu tư.
Hà Nội vẫn cần cải cách mạnh mẽ hơn nữa môi trường đầu tư.
Đặc biệt là ở khâu thực thi.
Bên cạnh đó, việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong quản lý điều hành dịch vụ công cần tăng cường.
Việc hạn chế ô nhiễm môi trường, đảm bảo tốt an ninh kinh tế.
Sẽ giúp thủ đô thực sự là một điểm đến hấp dẫn hơn trong mắt các nhà đầu tư.